Nằm trong khuôn khổ chương trình quốc gia sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2020.
Trong bối cảnh các sản phẩm được dán nhãn năng lượng ngày càng phổ biến trên thị trường.
Chiếm được niềm tin của người tiêu dùng, Bộ Công Thương tổ chức giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2020.
Đây là một trong nhiều hoạt động truyền thông của chương trình quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn 3.
54 sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2020 đã được ban tổ chức công nhận.
Với mỗi giải thưởng đạt giải, Bộ Công Thương sẽ cấp chứng nhận sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất.
Và một mã QR để phân biệt với các sản phẩm tiết kiệm năng lượng thông thường trên thị trường.
Nhãn hiệu suất năng lượng cao nhất sẽ kèm theo mã QR được dán trên bề mặt sản phẩm.
Giúp người tiêu dùng dễ dàng nhận diện, tra cứu thông tin sản phẩm bằng các thiết bị di động.